Trước tình hình diễn biến bệnh bạch hầu tại Tây Nguyên vẫn đang phức tạp và khó lường.
Ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đang triển khai các giải pháp khống chế dịch bệnh.
Đặc biệt là khuyến cáo người dân tiêm vaccine phòng bệnh bạch hầu.
Bảo đảm đủ mũi và đúng lịch để phòng chống dịch bệnh.
Từ đầu năm 2020 đến nay, bốn tỉnh Tây Nguyên đã ghi nhận hàng chục ca dương tính với bạch hầu.
Trong đó đã có 3 ca tử vong.
Riêng Đắk Lắk tính đến sáng ngày 16 tháng 7 đã ghi nhận 12 trường hợp dương tính với vi khuẩn bạch hầu.
Để khẩn trương kiểm soát dịch, Bộ Y tế đã phát động chiến dịch tiêm vaccine phòng chống dịch bạch hầu.
Tại bốn tỉnh Tây Nguyên. Theo đó phải đảm bảo ít nhất 90% các đối tượng từ 2 tháng tuổi trở lên đến 40 tuổi.
Tại bốn tỉnh Đắk Lắc, Gia Lai, Con Tum và Đắk Nông được sử dụng vaccine.